Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt kế hoạch cơ cấu lại ngành nông nghiệp giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, mục tiêu cụ thể đến năm 2020, tốc độ tăng GDP nông nghiệp đạt khoảng 3% một năm.
Tốc độ tăng năng suất lao động bình quân đạt từ 3,5% một năm, tỷ trọng lao động nông nghiệp giảm xuống dưới 40%.
Lao động nông nghiệp được đào tạo đạt khoảng 22.
Thu nhập của cư dân nông thôn tăng ít nhất 1,8 lần so với năm 2007.
Số xã đạt chuẩn nông thôn mới, 15 hợp tác xã và liên hiệp hợp tác xã nông nghiệp hoạt động có hiệu quả.
Hầu hết dân số nông thôn được sử dụng nước hợp vệ sinh.
Định hướng giai đoạn 2017-2020, cơ cấu lại nông nghiệp theo lĩnh vực sản phẩm.
Bên cạnh đó là cơ cấu lại nông nghiệp theo vùng nhằm khai thác tối đa lợi thế, tiềm năng của mỗi vùng và của từng địa phương.